Thế nhưng, những chế tài cụ thể đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy, việc sớm hoàn thiện chế tài đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá là cấp thiết.
Để ngăn chặn ngay từ đầu các hành vi phạm tội do các đối tượng sử dụng ma túy đá gây ra cho cộng đồng.